Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin cho biết, Triều Tiên sẽ phóng vệ tinh trinh sát quân sự đầu tiên vào tháng 6 tới để chống lại các hành động quân sự của Mỹ.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định bất kỳ vụ phóng vệ tinh nào của Triều Tiên đều sẽ vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cấm Bình Nhưỡng phóng tên lửa tầm xa.
Trước đó, Triều Tiên đã thông báo cho chính phủ Nhật Bản kế hoạch phóng một vệ tinh vào vũ trụ trong khoảng thời gian từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 11 tháng 6 tới.
Ngay sau đó, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã hối thúc Triều Tiên rút lại kế hoạch phóng vệ tinh và cam kết hợp tác với cộng đồng quốc tế để ứng phó với những hành động khiêu khích của Bình Nhưỡng.
Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc cũng triệu tập họp khẩn sau thông tin về kế hoạch phóng vệ tinh của Triều Tiên.
Đụng độ đã xảy ra giữa quân đội Israel và người Palestine tại thành phố Jenin ở phía bắc bờ Tây bị chiếm đóng, khiến một người thiệt mạng và 8 người khác bị thương.
Cơ quan y tế của Palestine cho biết hầu hết những người bị thương đều trong tình trạng sức khỏe ổn định và đang được điều trị tại bệnh viện.
Các nguồn tin an ninh và nhân chứng tại thành phố Jenin cho hay, mục tiêu của IDF trong vụ giao tranh này là bắt giữ những người tình nghi tham gia vào các cuộc tấn công chống lại IDF và người Israel định cư tại bờ Tây.
IDF cũng xác nhận vụ đột kích là nhằm bắt giữ những kẻ tình nghi.
Lực lượng này cho biết đã bắt giữ 6 người bị truy nã và hai phe đã nổ súng dẫn đến thương vong.
Trước đó một ngày, chi nhánh lực lượng thánh chiến Hồi giáo Palestine tại Jenin đã nổ súng tại một khu định cư và thị trấn Gania của người Israel ở vùng Gilboa, giáp với hàng rào biên giới.
Vụ việc được cho là nguyên nhân khiến IDF mở chiến dịch truy quét nghi phạm tại thành phố Jenin.
Trong khi đó, các nguồn tin an ninh Palestine cho biết một cuộc đụng độ khác giữa quân đội Israel và người Palestine cũng nổ ra ở trại tị nạn Askar, phía đông thành phố Nablus, phía bắc bờ Tây.
Các cuộc đụng độ ở các thành phố phía bắc bờ Tây diễn ra trong bối cảnh.
Căng thẳng leo thang giữa Israel và Palestine.
Căng thẳng tiếp tục leo thang giữa Kosovo và Serbia, ước tính có 25 binh sĩ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO bảo vệ ba tòa thị chính ở phía bắc Kosovo.
Đã bị thương tại các cuộc đụng độ với người biểu tình Serbia vào ngày hôm qua, 29 tháng 5.
Phái bộ gìn giữ hòa bình do NATO đứng đầu tại Kosovo cho hay các binh sĩ bị thương thuộc các lực lượng của Italia và Hungary.
Đồng thời lên án các hành vi bạo lực của người biểu tình.
Trong khi đó, Tổng thống Kosovo Vjosa Osmani cáo buộc người đồng cấp Serbia Aleksandar Vučić gây bất ổn cho nước này.
Người Serbia chiếm đa số dân cư ở khu vực phía bắc của Kosovo, không chấp nhận tuyên bố độc lập khỏi Serbia vào năm 2008 và vẫn coi Belgrade là thủ đô.
Họ đã từ chối tham gia cuộc bầu cử địa phương vào tháng 4, với kết quả là các ứng cử viên gốc Albany giành chiến thắng.
Hôm 26 tháng 5, các nhóm nhỏ người dân tộc Serb ở phía bắc Kosovo đã đụng độ với cảnh sát khi cố gắng chặn lối vào các tòa nhà thành phố để ngăn các quan chức mới đắc cử tiến vào.
Các lực lượng bảo vệ đã bị người biểu tình ném đá và phải đáp trả bằng hơi cay và vòi rồng để giải tán đám đông quá khích.
Trước tình hình bất ổn, Tổng thống Serbia đã ra lệnh đặt quân đội trong tình trạng báo động cao và bắt đầu di chuyển về phía biên giới với Kosovo.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký đạo luật.
Rút nước này khỏi hiệp ước về lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu, một hiệp ước đặt ra các giới hạn đối với việc triển khai các thiết bị quân sự.
Hiệp ước này được ký vào năm 1990 bởi đại diện của 16 quốc gia thành viên NATO và 6 thành viên của Tổ chức Hiệp ước Warsaw.
Nhằm giới hạn số lượng vũ khí thông thường mà các đối thủ trong chiến tranh lạnh có thể sở hữu.
Nga phê chuẩn hiệp ước này vào năm 1999 nhưng đã đình chỉ việc thực hiện vào năm 2007 sau khi NATO từ chối phê chuẩn phiên bản cập nhật của hiệp ước.
Vào ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Tổng thống Nga Putin đưa dự luật bãi bỏ hiệp ước này.
Bản giải thích lưu ý rằng hiệp ước phần lớn đã lỗi thời và không còn phù hợp với thực tế, bao gồm cả việc mở rộng NATO.
Vào các ngày 16 tháng 5 và 24 tháng 5, nó đã được Duma Quốc gia và Hội đồng Liên bang Nga lần lượt thông qua.
Trước đó vào tháng 2, Nga tuyên bố đình chỉ hiệp ước New START, hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân với Mỹ.
Hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa Hàn Quốc và các quốc đảo Thái Bình Dương vừa diễn ra tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Trong đó, các nhà lãnh đạo đã nhất trí thúc đẩy hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác nhau, đặc biệt là ứng phó với khủng hoảng khí hậu và phát triển kinh tế.
Hội nghị diễn ra với chủ đề hướng tới sự thịnh vượng chung, tăng cường hợp tác với Thái Bình Dương xanh.
Tập trung thảo luận về cách thức giải quyết các vấn đề cấp bách nhất mà các quốc đảo Thái Bình Dương đang phải đối mặt.
Như biến đổi khí hậu, ứng phó với thiên tai và phát triển khu vực.
Trong tuyên bố chung, các lãnh đạo nêu rõ tầm nhìn về việc xây dựng quan hệ đối tác tự do, hòa bình và thịnh vượng giữa Hàn Quốc và các quốc đảo Thái Bình Dương.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo nhất trí cùng hợp tác nhằm củng cố trật tự quốc tế và khu vực dựa trên luật lệ.
Đồng thời hợp tác an ninh toàn diện trong các lĩnh vực hàng hải, khí hậu, năng lượng, mạng, y tế và các lĩnh vực khác.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tại một số quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU, giá điện giảm xuống mức âm trong ngày do năng suất các nguồn năng lượng tái tạo tăng.
Và nhu cầu sưởi ấm hoặc làm mát thấp trong bối cảnh thời tiết dễ chịu.
Giá điện giảm xuống mức âm khi dư thừa tài nguyên trên thị trường. Điều này là do năng suất cao của các nhà máy năng lượng mặt trời, gió và thủy điện.
Các nguồn năng lượng tái tạo đáp ứng nhu cầu, song điện năng do chúng tạo ra không thể lưu trữ cho tương lai.
Trong những trường hợp như vậy, các công ty điện trả thêm tiền cho người tiêu dùng khi sử dụng tài nguyên để tránh làm quá tải hệ thống.
Một cơn bão lớn quét qua các nước Trung và Tây Bắc Âu đã dẫn đến thời tiết nắng ấm và dư thừa năng lượng mặt trời trong khu vực này.
Trong khi đó ở Phần Lan, tuyết tan dày đặc đã làm ngập các con sông, dẫn đến việc sản xuất quá nhiều thủy điện.
Theo dự báo thời tiết, thời tiết này sẽ kéo dài ít nhất 2 tuần nữa.
Chính quyền đảo Bali của Indonesia mới đây cho biết.
Sẽ cấm du khách nước ngoài sử dụng tiền điện tử để làm phương tiện thanh toán tại các nhà hàng và khách sạn.
Theo chính quyền Bali, các khách du lịch nước ngoài có hành vi không phù hợp, thực hiện các hoạt động không được phép theo thị thực.
Sử dụng tiền điện tử làm phương tiện thanh toán và vi phạm các quy định khác sẽ bị xử lý nghiêm khắc.
Các mức hình phạt bao gồm trục xuất, xử phạt hành chính, xử lý hình sự, đóng cửa cơ sở kinh doanh và các biện pháp trừng phạt cứng rắn khác.
Chính quyền Bali cũng cho biết việc sử dụng các loại tiền tệ khác ngoài đồng rupiah là phương tiện thanh toán ở Indonesia đều bị cấm.
Theo cơ quan thời tiết của thành phố Thượng Hải, Trung Quốc, hôm qua là ngày nóng nhất trong tháng 5 được ghi nhận tại thành phố này trong vòng 100 năm qua.
Với nhiệt độ cao hơn 1 độ C so với mức cao kỷ lục trước đó.
Trong thông báo đăng trên tài khoản chính thức trên mạng xã hội Weibo, cơ quan thời tiết Thượng Hải nêu rõ.
Vào lúc 13 giờ 9 phút, nhiệt độ tại ga metro Shijiahui đạt 36,1 độ C, phá kỷ lục các mức nhiệt độ cao nhất trong tháng 5 được ghi nhận trong vòng 100 năm qua.
Sau đó vào buổi chiều, nhiệt độ tại ga metro ở trung tâm Thượng Hải thậm chí tăng lên 36,7 độ C.
Mức nhiệt độ trên cao hơn 1 độ C so với kỷ lục 35,7 độ C đã được ghi nhận 4 lần trước đây vào các năm 1876, 1903, 1915 và 2018.
Tháng 5 này, Liên Hợp Quốc cảnh báo gần như chắc chắn.
Giai đoạn 2023-2027 sẽ là thời gian 5 năm ấm nhất từng được ghi nhận.
Trong bối cảnh khí nhà kính và hiện tượng Enino kết hợp làm nhiệt độ tăng mạnh.
Thưa quý vị, ChatGPT được ví là cỗ máy biết tuốt bởi nó giúp học sinh sinh viên giải quyết nhiều bài tập hóc búa.
Nhưng điều này lại khiến việc làm bài tập không còn khả năng phản ánh đúng năng lực của người học.
Vậy làm thế nào để giáo viên có thể xác nhận bài tập mà họ nhận được có phải là do bàn tay con người viết hay không?
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong chuyên mục Câu chuyện quốc tế ngay sau đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Gần một thập kỷ đứng trên bục giảng, giáo sư Brian Griggs vẫn thường cho bài viết luận của sinh viên chiếm phần lớn trong điểm tổng cả kỳ.
Thế nhưng điều đó đã thay đổi trong kỳ học năm nay.
Thay vì về nhà viết luận, sinh viên sẽ phải làm các bài thuyết trình và vấn đáp.
Tại sao lại có sự thay đổi này?
Lý do là giáo sư Brian lo ngại sinh viên của mình sẽ dùng các công cụ trí tuệ nhân tạo, đặc biệt là ChatGPT để gian lận.
Tôi muốn ngăn chặn khả năng các em dùng ChatGPT để làm bài.
Gần đây khi chấm bài của sinh viên, tôi đã phát hiện ra nhiều dấu hiệu khả nghi.
Chia sẻ với nỗi lo của những giáo viên như giáo sư Brian, một cuộc đua phát triển các ứng dụng nhận biết các sản phẩm do AI tạo ra đã bắt đầu.
Trong một cuộc khảo sát gần đây.
Tại các trường trung học trong khu vực, một nửa số học sinh và phụ huynh tham gia trả lời cho biết ý thức được việc học sinh sử dụng ChatGPT hoặc các công cụ tương tự để làm bài tập và 80% cho rằng đây là một hình thức gian lận.
OpenAI, công ty phát triển ChatGPT, đã cho ra mắt công cụ mới giúp phát hiện các bài viết bằng trí tuệ nhân tạo AI.
Tuy nhiên, công cụ này mới phát hiện chính xác được 26% nội dung được viết bằng trí tuệ nhân tạo.
Trong khi đó, tập đoàn công nghệ có trụ sở tại California của Mỹ, Turnitin cho biết.
Chuẩn bị tung ra một công cụ có thể phát hiện sản phẩm do AI tạo ra với độ sai lệch chỉ ở mức 1%.
Các sản phẩm do AI tạo ra thường dùng những từ ngữ có chọn lọc và có sự nhất quán rất cao.
Trong khi đó, con người thường có phong cách riêng. Đây là một trong những điều mà các máy dò của chúng tôi có thể tìm thấy.
Ứng dụng mới của Turnitin hoạt động bằng cách giúp giáo viên đánh dấu những phần trong bài của học sinh nghi vấn do AI tạo ra.
Chúng tôi cho rằng việc học sinh sử dụng AI để làm bài.
Không hẳn là sai, nhưng cần có sự minh bạch rằng bao nhiêu phần trăm bài tập của các em có sự hỗ trợ của AI.
Ngày càng có nhiều công cụ AI ra đời và việc nhận biết sản phẩm của chúng sẽ ngày càng khó khăn.
Vì vậy, nhiều chuyên gia cho rằng thay vì ngăn cấm, cần học hỏi và nghiên cứu, áp dụng nó vào việc giảng dạy.
Tôi nghĩ sẽ rất tốt nếu chúng ta biết cách hướng dẫn bọn trẻ sử dụng công nghệ thay vì ngăn cấm.
Bởi thực tế là chúng ta không thể cấm được tất cả các công nghệ mới.
Và chính học sinh của chúng ta sẽ sống và làm việc trong thế giới công nghệ ấy.
Công cụ là để hỗ trợ chứ không thay thế hoàn toàn vai trò của con người, dù ở lĩnh vực nào.
Bởi vậy, thay vì lo sợ, đón nhận và làm chủ công nghệ mới là hướng đi đúng đắn trong thời đại công nghệ 4.